Chính quyền quân sự ở Niger đã đặt các lực lượng vũ trang trong tình trạng báo động cao nhất.
Với lý do mối đe dọa tấn công ngày càng gia tăng.
Thông tin được trích dẫn từ một tài liệu nội bộ do Bộ trưởng Quốc phòng Niger đưa ra mới đây.
Tài liệu trên đã được chia sẻ rộng rãi trên mạng Internet hôm 26 tháng 8.
Theo đó, chỉ thị đặt quân đội trong tình trạng cảnh giác tối đa sẽ cho phép các lực lượng vũ trang đưa ra phản ứng thích đáng.
Trong trường hợp xảy ra bất cứ cuộc tấn công nào.
Quyết định của Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Tây Phi ECOWAS về việc kích hoạt lực lượng dự phòng.
Chuẩn bị cho kịch bản can thiệp tại Niger. Cùng với việc Mali và Burkina Faso tuyên bố sẽ ủng hộ Niger.
Nếu nổ ra xung đột, đã làm dấy lên lo ngại về sự leo thang bất ổn hơn nữa trong khu vực.
Tuy nhiên, hôm 25 tháng 8, ECOWAS tuyên bố quyết tâm lùi bước để đáp ứng các nỗ lực ngoại giao.
Đồng thời kêu gọi chính quyền quân sự Niger xem xét lại hành động của mình.